Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục khuyến nghị các doanh nghiệp chăn nuôi giảm giá lợn hơi bình quân từ 75.000 đồng một kg xuống còn 70.000 đồng một kg từ ngày 1 tháng 4 tới theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo tính toán, năm nay cả nước sẽ phấn đấu 3,9 triệu tấn thịt lợn, trong đó quý 1 năm 2020 khoảng 810.000 tấn, quý 2 năm 2020 là 950.000 tấn, quý 3 là hơn 1 triệu tấn và quý 4 gần 1,1 triệu tấn.
Như vậy đến cuối quý 2, đầu quý 3, cơ bản đáp ứng được khoảng 90% nhu cầu thịt lợn.